Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Cần Thơ vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam bà Phạm Lê Hoàng Uyển, 41 tuổi, ngụ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Văn phòng đại diện phía Nam tạp chí Hướng nghiệp và Hòa nhập về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào khoảng 20 giờ ngày 6 tháng 8, Công an thành phố Cần Thơ đã bắt quả tang bà Uyển khi đang nhận của hai doanh nghiệp bất động sản có trụ sở tại Hậu Giang số tiền 280 triệu đồng.
Công an thành phố Cần Thơ xác định từ ngày 31 tháng 7 đến ngày 4 tháng 8 trên báo Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh có đăng 3 bài viết với các tiêu đề lần theo dấu vết đường dây huy động 600 tỷ đồng cho dự án ma.
Ve sầu thoát xác và vẽ khu du lịch 1.000 tỷ đồng bằng miệng.
Sau khi các bài báo đăng, Phạm Lê Hoàng Uyển đã thông báo cho giám đốc doanh nghiệp có liên quan nếu muốn gỡ ba bài viết này phải đưa cho Uyển số tiền 700 triệu đồng.
Nếu chậm thì báo tiếp tục đăng thêm một bài nữa, lúc đó muốn gỡ xuống thì số tiền phải đưa là 1 tỷ đồng.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu bà Uyển khai không làm việc này một mình mà có sự tiếp tay của một số người khác.
Từ lời khai trên, công an thành phố Cần Thơ đã mở rộng điều tra làm rõ.